Tạo dấu ấn rất riêng và nhất là trong tiết mục biểu diễn kết hợp giữa dàn nhạc kèn và đàn bầu, đàn tơ rưng. Mình thấy là thực ra đây là một chương trình rất là hữu ích và thực ra mình cũng rất là thích vì nó mang lại những cái mới và sự thân thiện, và đây cũng là một hình ảnh của Việt Nam đối với cả quốc tế, một hình ảnh rất là khác với các cái đoàn nhạc quốc tế. Thì mình thấy đúng là thực sự là nó mang lại một cái sắc thái cũng như là nét văn hóa của các nước đến với Việt Nam, và ngược lại thì cái nền và cái các cái bài bài hát của Việt Nam hay là cái âm nhạc của Việt Nam mà đến với các nước ASEAN và các nước bạn trên thế giới. Đây là một bữa tiệc âm nhạc, một bữa tiệc âm nhạc ăn đầy đủ các món từ hiện đại cho từ dân tộc đến hiện đại. Thế và các bạn các nước đã thể hiện tài năng của mình. Đặc biệt hôm nay là nhạc Công an Nhân dân chơi tuyệt vời. Tại Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022, mỗi đoàn nhạc cảnh sát quốc tế đều mang những màu sắc âm nhạc và màn biểu diễn phong phú.
Mang đậm dấu ấn văn hóa bản địa, được đầu tư công phu với nội dung ca ngợi quê hương đất nước và lòng tự hào dân tộc.
Không cần có những lời thuyết minh, cũng không cần có những cái bài phiên dịch thì mọi người cũng có thể hiểu được rằng đấy chính là Việt Nam, đấy chính là văn hóa.
Và qua đó thì cái sự giao lưu giữa các con người, mặc dù họ cũng đều là trong cái ngành cảnh sát thôi, nhưng họ sẽ thấy rằng là như thế.
Thì cái tinh thần và cái sinh hoạt tinh thần cũng như là cái tâm hồn của những người cảnh sát thì là họ rất là đa chiều và họ cũng rất là phong phú.
Không chỉ là những chiến sĩ, là những người trong lực lượng giữ gìn an ninh trật tự cho nước mà họ còn chính là những người mà thổi được cái cảm hứng.
Rồi họ gây được những cái cảm xúc, xúc động và hơn nữa là có cái tình hữu nghị giữa các dân tộc nữa.
Tôi cho là một cái.
Một cái kết quả rất là tổng hợp và rất là nhiều chiều.
Đại tiệc âm nhạc kết thúc với hai tác phẩm được chuyển soạn cho dàn kèn là bài Trống cơm và Hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam.
hình ảnh gần một trăm ba mươi nhà công của tám đoàn nhạc
130 nhạc công của 8 đoàn nhạc.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân Hiếu.
Hòa trong những giai điệu tươi vui rộn rã trên sân khấu lớn.
Và hàng trăm người xem gồm đại biểu, cán bộ chiến sĩ hòa nhịp cùng các nghệ sĩ chiến sĩ đang biểu diễn trên sân khấu.
Để lại nhiều ấn tượng khó quên với bất kỳ khán giả nào tham dự chương trình.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Thời gian qua, với quan điểm chỉ đạo xuyên suốt phải thực chất hiệu quả, làm đến đâu chắc đến đó.
Nam Định đã triển khai đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tại cấp phường xã, từ đó giúp người dân hiểu và áp dụng thay đổi thói quen.
Thay vì phải đến trực tiếp cơ quan nhà nước, chuyển sang sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Khi có nhu cầu giải quyết hồ sơ, thủ tục hành chính.
Là phường cửa ngõ của thành phố Nam Định, Lộc Hòa có nhiều tiềm năng phát triển kinh tế.
Các giao dịch thủ tục hành chính cũng gia tăng mỗi ngày.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, tại trụ sở công an phường.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị công nghệ thông tin đã được đầu tư.
Tuy nhiên, để giải nút thắt trong việc nâng cao tỷ lệ sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Chìa khóa quan trọng là cần phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến nhân dân.
Chúng tôi cũng tuyên truyền qua hệ thống loa của phường.
Kết hợp với lại cái tuyên truyền về xe lưu động của phường xuống từng tổ dân phố, từng ngõ ngách.
Để cho người dân có thể hiểu được cái tầm quan trọng cũng như cái tiện ích.
Của cái thực hiện cái dịch vụ công trên cổng trực tuyến.
Trước đây, đa số người dân đều có tâm lý lo ngại về sự không thuận tiện, khó thao tác.
Khi sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Nên vẫn muốn trực tiếp đến cơ quan công an để nộp hồ sơ.
Để người dân tin, hiểu, lực lượng công an cơ sở đã hướng dẫn người dân kê khai đầy đủ thông tin hồ sơ qua giấy.
Sau đó để người dân tự nhập thông tin lên hệ thống.
Nhanh chóng, tiện lợi, từ khi được hướng dẫn, anh Liêm cảm thấy rất hài lòng với các dịch vụ công trực tuyến của ngành.
Ngày trước những cái thủ tục thì tôi phải thực hiện đến cơ quan công an.
Và phải thực hiện rất là nhiều thủ tục với nhiều giấy tờ.
Nay thì tôi có thể đăng ký qua mạng.
Và tôi có thể theo dõi cái thủ tục này trên mạng luôn.
Và sau một tuần thì có kết quả.
Hiện Công an tỉnh Nam Định đã triển khai đăng ký dịch vụ công trực tuyến.
Về cư trú trên phạm vi toàn tỉnh.
Tổ chức tập huấn, hướng dẫn quy trình xử lý hồ sơ cho lực lượng công an xã, phường, thị trấn.
Đồng thời, thường xuyên rà soát kiểm tra hạ tầng kỹ thuật, đường truyền kết nối.
Đảm bảo hệ thống tiếp nhận và xử lý hồ sơ luôn thông suốt.
Sau một thời gian triển khai, nhiều người dân như anh Cảnh đã hiểu.
Và chuyển dần sang thói quen sử dụng dịch vụ công để khai báo lưu trú cho cơ sở mình mỗi ngày.
Được sự hướng dẫn của cán bộ công an phường Lộc Hòa.
Mình đã thành lập được cái tài khoản của cái dịch vụ công.
Thì qua cái dịch vụ công khai báo lưu trú này thì mình cảm thấy là rất là tiện ích.
Trong cái vấn đề đi lại, đã giảm thiểu được những thời gian đi lại của nhân viên.
Đưa dịch vụ công trực tuyến đến gần hơn với người dân.
Cần cả quá trình nỗ lực bền bỉ và lâu dài.
Việc chuyển biến mạnh mẽ từ cấp xã phường thời gian qua.
Đã góp phần đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương ngày càng phát triển.
xin chào và hẹn gặp lại

Sự đa dạng cũng như những tiến bộ đạt được trong y tế, qua đó giúp kéo dài tuổi thọ và giảm đáng kể tỷ lệ tử vong.